Nhựa polymer cảm quang khắc phục mọi nhược điểm của công nghệ in 3D trước đây. Nhà nghiên cứu về công nghệ âm nhạc Rupert Steele đã sử dụng các tài liệu khảo cổ để phục dựng lại bãi đá huyền thoại Stonehenge ở thời điểm trước khi các phiến đá ngã đổ.
Ông đã sáng tác một bản nhạc nền theo phong cách thời kỳ đồ đá mới bằng tiếng của loại nhạc cụ thời tiền sử kết hợp với âm thanh của tiếng chim, tiếng gió thêm sinh động.
Ứng dụng này giúp người dùng có thể hình dung, lắng nghe sự biến đổi của âm thanh kỳ lạ của bãi đá.
Stonehenge có thể là một ngôi đền thời tiền sử gắn liền với sự chuyển động của mặt trời.
Một công ty ở Slovenia đã phát triển phương pháp giúp người thân tưởng nhớ người đã khuất bằng bia mộ kỹ thuật số có tên là Internal.
Bề ngoài nhìn như những phiến đá không có gì đặc biệt, nhưng đó là màn cảm ứng rộng 48 inch.
Theo đại diện của công ty phát triển ra bia mộ này, chúng có khả năng lưu trữ thông tin của người quá cố, có thể chống.
Điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Khi có người đứng trước tấm bia mộ, tất cả hình ảnh, đoạn phim của người mất sẽ được chiếu ra màn hình.
Mỗi tấm bia có trị giá 3.000 euro.
Phát luồng video trực tuyến hiện đang là một ngành công nghiệp ăn nên làm ra ở Trung Quốc.
Với sự hỗ trợ của công nghệ kỹ thuật số hiện đại, công việc phát video trực tuyến ở nước này đã thúc đẩy nhiều ngành đi kèm.
Như là môi giới người dẫn chương trình.
Cho vay tiêu dùng hay thậm chí là phẫu thuật thẩm mỹ.
Tĩnh Kỳ, 27 tuổi, làm nghề dẫn chương trình bán thời gian trên nền tảng phát video trực tiếp.
Để có được khuôn mặt ưa nhìn và nổi tiếng, Tĩnh Kỳ đã chi 100.000 nhân dân tệ để phẫu thuật thẩm mỹ.
Cô gái này chỉ là một trong hàng chục nghìn người đang hy vọng trở thành người nổi tiếng trong làn sóng livestream đang bùng nổ ở Trung Quốc.
Phẫu thuật thẩm mỹ sẽ khiến tôi tự tin hơn. Tôi muốn có nhiều fan hâm mộ.
Và họ trả tiền cho tôi khi họ xem và mua các món quà ảo.
Theo dữ liệu từ Trung tâm Thông tin mạng Internet ở Trung Quốc, tháng 12 năm ngoái.
Có 344 triệu người Trung Quốc đã xem các trang livestream, tương đương với 47% người dùng Internet tại đây.
Nước này hiện có khoảng 150 trang livestream, chủ yếu có nội dung giải trí.
Ngành này mới xuất hiện tại Trung Quốc cách đây 3 năm.
Song năm ngoái đã tạo ra doanh thu hơn 30 tỷ nhân dân tệ và sẽ tăng gấp 3 lần vào.

Tòa nhà văn phòng ở ngoại ô Bắc Kinh, hàng chục người dẫn chương trình nữ đang làm việc theo ca.
Họ ngồi trong một buồng nhỏ được trang trí như phòng ngủ, đối diện với màn hình máy tính.
Nhiệm vụ của họ là hát và trò chuyện với người hâm mộ, khuyến khích họ mua quả ảo.
Số tiền mua quà sẽ được phân chia giữa website, công ty môi giới và người dẫn chương trình.
Đa số các công ty kinh doanh trong ngành này còn trả cho các thủ tục vay để làm phẫu thuật.
Chụp ảnh quảng cáo, người dẫn và giúp họ tìm kiếm cơ hội phát triển.
Chúng tôi đang có kế hoạch đào tạo 1.000 người dẫn chương trình livestream dựa trên 36 ngành nghề khác nhau.
Tiêu chuẩn mà chúng tôi đặt ra bao gồm hình thức khuôn mặt, giọng nói, khả năng diễn xuất, cảm xúc và xử lý tình huống.
Tuy nhiên, nhà chức trách Trung Quốc đang dần siết lại các hoạt động của các công ty chuyên cung cấp nội dung.
Phát trực tuyến có các nội dung bất hợp pháp.
Tháng 7 năm ngoái, Bộ Văn hóa Trung Quốc tuyên bố đóng cửa 4.313 phòng phát video trực tuyến.
Phạt hơn 18 dẫn chương trình.
Nền tảng phát video trực tuyến, bao gồm cả những công ty lớn như Panda TV, Douyu.
Đã bị phạt và bị buộc phải đưa ra những thay đổi.
Sau khi đưa lên mạng những nội dung kích động sự tục tĩu, bạo lực và làm phong hoại đạo đức xã hội.
Tuy vậy, viễn cảnh phải thay đổi trong ngành kinh doanh này không làm phai mờ hy vọng của hàng ngàn người dân Trung Quốc.
Ôm ấp giấc mơ trở thành ngôi sao trên internet.
Với hàng ngàn các cặp vợ chồng giàu có nhưng mắc chứng vô sinh.
Giấc mơ sinh con thường chỉ trở thành hiện thực tại những nơi như là Ấn Độ.
Bởi nơi này hiện được coi là một trong những thị trường tiềm năng nhất của dịch vụ đẻ thuê trên thế giới.
Chi phí thấp cộng với những quy định pháp lý lỏng lẻo đã thu hút hàng ngàn cặp vợ chồng.
Từ khắp nơi trên thế giới đến đây để được thực hiện khát vọng được làm cha mẹ.
Doanh thu từ ngành mang thai hộ mang về cho Ấn Độ khoảng 1 tỷ đô la.
và một tỷ usd mỗi năm
Tại một trung tâm chăm sóc sức khỏe sinh sản của Ấn Độ.
Một buổi sáng bình thường như bao buổi sáng khác.
Dậy từ 7 giờ sáng, làm vệ sinh cá nhân, ăn sáng, rồi sau đó đọc sách hoặc ngồi tán gẫu với nhau.
Là các hoạt động thường ngày của những phụ nữ được gọi là người cho thuê tử cung hay đẻ thuê.
Những người phụ nữ ở đây thức dậy vào lúc 7 giờ sáng.
Giờ họ ăn sáng với sữa và bánh mì.
Một giờ họ uống trà và tán ngẫu với nhau.
Giờ thì bắt đầu ăn trưa với canh đậu, rau, cơm, bánh mì và salad.
Sau đó họ ăn tráng miệng. જમવાનું દાળ, શાક, દાળ ભાત, શાક, રોટલી, સલાડ, સ્વીટ, ફરસાણ. Vào 4 giờ chiều thì uống sữa. Uống rượu và hút thuốc đều bị cấm ở đây.
Họ cũng không được ra ngoài ăn, họ không được phép về nhà.
Nếu gia đình có việc, tôi sẽ đi cùng họ về nhà.
Họ phải ở đây và tuân thủ mọi quy tắc mà bác sĩ yêu cầu để hoàn thành tốt công việc của mình.
Họ cần tiền, còn khách hàng cần đứa bé.
Nghèo túng, thiếu thốn, Ramu Makwana, 30 tuổi, có ba con.
Đã chấp nhận xa chồng và các con của mình để làm công việc đẻ thuê cho một cặp vợ chồng nước ngoài hiếm muộn.
Chồng tôi làm thợ may tại nhà, vì thế anh ấy có thể chăm sóc các con lúc tôi vắng nhà.
Chúng tôi cần tiền để mua một ngôi nhà mới, vì thế tôi đã chấp nhận làm công việc này.
Không chỉ có Ramu Makwana, rất nhiều phụ nữ trên khắp đất nước Ấn Độ.
Vẫn đang phải mưu.
Sinh bằng nghề cho thuê tử cung này.
Đẻ thuê bị coi là bất hợp pháp ở nhiều quốc gia như Anh, Pháp, Đức, Italia và Tây Ban Nha.
Thế nhưng tại Ấn Độ, ngành dịch vụ mang thai hộ tạo ra khoản lợi nhuận khoảng 1 tỷ đô la mỗi năm.
Với những phụ nữ nghèo ở vùng quê hẻo lánh, mang thai hộ được coi là một giải pháp thoát nghèo.
Mỗi tháng, họ sẽ trả cho chúng tôi 70 đô la Mỹ, kéo dài trong vòng 9 tháng.
Khi đứa trẻ chào đời, chúng tôi sẽ nhận được 8.000 đô la Mỹ.
Nếu sinh đôi, chúng tôi được trả 10.000 đô la Mỹ.
Chúng tôi sẽ dành một nửa trong số đó để mua một ngôi nhà.
Số còn lại là cho bọn trẻ đi học.
Tôi nghĩ chúng tôi không làm điều gì phạm pháp cả.
Đây là một việc làm tốt và đáng tự hào.
Số tiền 8.000 đến 10.000 đô la gần bằng mức thu nhập cả đời của người làm nông nghiệp tại Ấn Độ.
Với nhiều phụ nữ nghèo Ấn Độ, đây là cơ hội để họ thay đổi cuộc sống của cả gia đình, bất chấp sự dè bỉu của xã hội.
Những phòng khám lớn ở Ấn Độ thu hút ít nhất 150 phụ nữ đến đăng ký mang thai hộ mỗi tháng.
Phụ nữ dưới 25 tuổi có học vấn cao sẽ được trả nhiều tiền hơn.
Bác sĩ sản khoa Naina Patel, người cũng từng làm công việc mang thai hộ, đã cung cấp dịch vụ đẻ thuê cho các cặp đôi Ấn Độ từ năm 2004.
Sau một giao dịch với một đôi vợ chồng người Hàn Quốc, bà Patel trở thành người tiên phong trong hoạt động đẻ thuê xuyên quốc gia ở Ấn Độ.
Tính đến tháng 10 năm 2015.
Phòng khám của bà đã có 1.000 đứa trẻ chào đời từ phương pháp này.
Từ năm 2004, phòng khám của tôi đã chuyển giao hơn 650 trẻ sơ sinh.
Công việc của tôi thực chất là phụ nữ giúp đỡ phụ nữ.
Ngành công nghiệp đẻ thuê cũng là cách giúp phụ nữ Ấn Độ thoát khỏi nghèo và cải thiện cuộc sống.
Tại phòng khám, bác sĩ Patel cấy phôi của khách nước ngoài cho người mang thai hộ.
Nếu khách hàng không có trứng.
Người mang thai sẽ mang luôn phôi thai.
Được thụ tinh từ trứng hiến tặng.
Sau khi cấy phôi thai, trong suốt 9 tháng mang thai.
Người mang thai hộ phải vào sống tại trung tâm để được chăm sóc.
Theo dõi về chế độ ăn uống và nghỉ ngơi.
Một yêu cầu nghiêm ngặt đặt ra đối với tất cả các thai phụ là họ sẽ phải chịu trách nhiệm.
Nếu có bất kỳ biến chứng nào xảy ra.
Nếu bị sẩy thai trong 3 tháng đầu, họ chỉ nhận được 600 đô la.
Chi phí phải trả cho một ca sinh thành công vào khoảng 28.000 đô la.
Một số tiền rất lớn trong một đất nước mà thu nhập bình quân đầu người là 215 đô la năm 2012.
1/5 dân số sống dưới chuẩn nghèo quốc gia.
Chi phí mang thai hộ ở Ấn Độ thấp hơn ở Mỹ 5 lần.
Khoảng 12.000 người nước ngoài đến Ấn Độ tìm người mang thai hộ mỗi năm.
Trong 9 tháng sống ở trung tâm, các thai phụ còn được học nghề.
Để có thể tự kiếm sống sau khi hoàn tất hợp đồng.
Ở một đầu thế giới, nhiều phụ nữ đang khao khát sinh con.
Nhưng đành bất lực.
Còn ở một đầu khác, có những phụ nữ lại đang mong mỏi giúp gia đình thoát nghèo.
Nếu hai mong muốn gặp nhau, tại sao không thể cho phép điều đó?
Đó thực sự là một việc làm nhân văn.
Tôi không thể tin rằng cuối cùng chúng tôi đã có được đứa con của mình.
Chúng tôi thực sự biết ơn người mẹ Ấn Độ đã thay chúng tôi mang nặng đẻ đau 9 tháng.
Để cho chúng tôi có một bé gái xinh xắn và khỏe mạnh.
Hạnh phúc của đôi vợ chồng chị Margaret Brown.
Cũng là niềm vui sướng hạnh phúc của.
Ngàn cặp vợ chồng vô sinh, hiếm muộn.
Đã tìm thấy hạnh phúc được làm cha, làm mẹ của mình.
nhờ dịch vụ mang thai hộ ở Ấn Độ.
Tuy nhiên, dư luận Ấn Độ đang đặt câu hỏi.
Liệu những phụ nữ nghèo của đất nước họ có đang bị bóc lột?
Bởi ngành công nghiệp không được kiểm soát này hay không.
Và nên chăng ngành chức năng cần có một đạo luật quản lý chặt chẽ hơn?
Việc người nước ngoài nhờ sinh con hộ ở Ấn Độ.
Những nhà hoạt động nữ quyền ở Ấn Độ cho rằng.
Những phụ nữ nghèo đang bị biến thành những máy đẻ cho người giàu.
Mà không được bảo đảm về sức khỏe và tính mạng khi sự cố xảy ra.
Họ đòi hỏi cần phải có quy định cụ thể.
Nếu không rất nhiều phụ nữ nghèo, ít học.
Sẽ bị lôi kéo vào các bản hợp đồng mà họ không có chút hiểu biết nào.
Và thực tế, nhiều người phụ nữ đẻ thuê không được thanh toán tiền sòng phẳng.
Không được cung cấp hợp đồng bằng văn bản.
Một số thậm chí còn phải nạo phá thai bằng nhiều cách không an toàn.
Có nhiều trường hợp.
Trẻ em sinh ra bị chính cha mẹ mình bỏ rơi.
Vào năm 2012.
Một cặp đôi người Australia đã không nhận hai đứa trẻ song sinh.
Do một phụ nữ Ấn Độ mang thai hộ.
Với lý do họ không đủ khả năng nuôi cùng lúc hai đứa trẻ.
Bên cạnh đó, ở Ấn Độ, những người mang thai hộ thường bị khinh bỉ.
Chính vì vậy, nhiều người trong số họ buộc phải rời khỏi làng trong suốt thời gian thai kỳ.
Để có thể trở thành người mang thai hộ.
Họ phải đăng ký tên tuổi với các phòng khám.
Và trải qua những đợt kiểm tra sức khỏe cần thiết.
Xem có mắc căn bệnh di truyền nào hay không.
Nhiều phụ nữ tìm đến phòng khám tư vấn mang thai hộ không biết chữ.
Họ thậm chí phải hỏi nhân viên phòng khám cách điền vào các mẫu đăng ký mang thai hộ.
Mặc dù năm ngoái chính phủ Ấn Độ đã thông qua dự luật cấm dịch vụ đẻ thuê.
Vì mục đích thương mại tại nước này.
Thế nhưng niềm khao khát có con của các bậc cha mẹ hiếm muộn.
và nhu cầu thoát nghèo của các phụ nữ Ấn Độ.
Vẫn thôi thúc họ tìm đến nhau, bất chấp những rủi ro tiềm ẩn.
Thân ái chào tạm biệt.